hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuyên tạc, bóp méo đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước, vu cáo Việt Nam vi phạm dân chủ, nhân quyền, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc qua mạng xã hội. Mặt khác, những đối tượng Phun Rô lưu vong cũng tăng cường sử dụng công cụ này để liên lạc, móc ngoặc với các cơ sở ngầm trong nước, lôi kéo đồng bào nhằm xây dựng và phát triển lực lượng. Bên cạnh những thành phần chống đối chính trị có lịch sử tham gia Phun Rô, thời gian gần đây, các tổ
Về một nhà nước không có thật, nhưng Y Chuân lại có niềm tin mù quáng trước viễn cảnh mà những người bạn mới quen trên Facebook vẽ ra.
Tháng 8 năm 2019, khi hoạt động của Y Chuân bị cơ quan an ninh phát hiện.
Đối tượng này khai nhận đã nghiên cứu vẽ biểu tượng và biên soạn một số điều luật do nhà nước đề ra trong tương lai bằng trí tưởng tượng của mình.
Đất nước của mình, rồi với những biểu tượng đẹp, ví dụ như em vẽ quả bầu tượng trưng cho thứ nhất là người mẹ và lại sự sống và sự khát khao, tức là sự bình an.
Còn xe gác em tượng trưng cho người cha, bởi vì ngày xưa thì em thấy ông cháu thường đi lên rẫy là thường vác xe gác theo.
Mỗi khi gặp cây cây nó vướng trên đường thì dùng cái xúc cát.
Là chặt và em thấy cái xà gạc nó đẹp, nó hợp với cái quả bầu nên em ghép hai với nhau.
Thế còn cái ý tưởng mà biên soạn luật của em, luật cho đồng bào nhà nước Đề Ga sau này.
Mà nếu thành công thì là em dựa trên cái ý tưởng nào?
Cũng tự em nghĩ ra. Em nghĩ luật này nó phải đúng với người đồng bào mình.
Tức là phải có luật thì họ mới vâng nhà nước, thì nhà nước mới vững mạnh.
5 năm trước, đồng bào ở Buôn Chuê, xã Băng Adrênh hết sức ngỡ ngàng.
Khi Isai Knun bị cơ quan chức năng bắt giữ.

Nhưng đối tượng này sớm tiếp cận với Facebook và liên lạc qua mạng xã hội này.
Với Ilam Kaser, Ithuat Nie, Ikhon Adrong và Irin là những đối tượng phun rô lưu vong ở nước ngoài.
Chúng chia sẻ, bình luận và phát tán những hình ảnh clip về hoạt động của tổ chức Phun Rô Lưu Vong.
Quỹ Người Thượng do Ca Sơ Cước cầm đầu.
Đăng tải những bài viết mang nội dung xuyên tạc, kích động, chia rẽ của đại đoàn kết các dân tộc.
Gây rối an ninh trật tự trong buôn làng. Dù đã được chính quyền, già làng khuyên nhủ, nhưng Esai vẫn ngoan cố nhiều lần tái phạm.
Trong một lần bị mời lên làm việc, đối tượng này đã có phản ứng manh động, làm một cán bộ công an xã bị thương.
Chỉ khi đối mặt với bản án gần 2 năm tù về tội danh chống người thi hành công vụ.
Esa Kanun mới nhận ra sai lầm của mình khi mù quáng tin theo Phunro trên mạng xã hội.
Em vô mạng YouTube, em tìm hiểu về sơ cấp như thế nào.
Em coi trên đó nó hát hò, nhảy múa, rồi có những bài hát rồi kéo cờ Mỹ với cờ Đê-ga.
Em tin là nhà nước Đêga sắp thành công nên em mới lên Facebook có đăng tải hình ảnh nói xấu nhà nước, nói xấu chính quyền.
Viết là người dân tộc bản địa làm nô lệ cho người Kinh, rồi cũng nhiều bài viết khác nữa.
Có kết bạn với.
Các đối tượng Fulro ở nước ngoài là Dega Tu với Lam Cà Sơ và người khác nữa.
Nói này kia rồi đừng nên theo nhà nước Việt Nam.
Riêng địa bàn tỉnh Đắk Lắk, theo thống kê chưa đầy đủ, có khoảng gần 8.000 học sinh sinh viên người đồng bào dân tộc thiểu số.
Đã tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng với cả khu vực Tây Nguyên, con số này lên đến hàng chục nghìn người.
Đây là lực lượng đông đảo.
Có khả năng tiếp cận nhanh, nhạy với công nghệ, đặc biệt là sử dụng mạng xã hội như một thói quen.
Trong khi nhận thức chính trị còn hạn chế, khiến không ít thanh thiếu niên rất dễ bị các đối tượng phun rô ở nước ngoài lôi kéo.
Cái diện đối tượng này nó rất là rộng, bởi vì vậy cho nên nó đòi hỏi những cái góc độ về công tác tuyên truyền, giáo dục, vận động ngay tại địa bàn cơ sở.
Từ các hộ gia đình, từ các cái diễn đàn, rồi là các cái thiết chế như nhà trường.
Lớp học, các tổ chức chính trị xã hội mà các em tham gia.
Rồi rằng là công tác tuyên truyền vận động rộng rãi trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Rồi là công tác phòng ngừa ngăn chặn của lực lượng công an.
Để kể cả tổ chức phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Đối với các hoạt động này thì đặt ra rất nhiều các cái nội dung mà các lực lượng chức năng cần phải tiến hành một cách đồng bộ.
Thì mới có thể là làm thất bại âm mưu và hoạt động của cái số phận động phun rô vong.
Việc sử dụng các diễn đàn.
Xã hội như một phương tiện hữu hiệu để phục vụ cho mưu đồ chống phá đảng nhà nước của các tổ chức phản động Phun Rô Lưu Vong không phải là mới.
Tuy nhiên, nó đặc biệt nguy hiểm đối với một bộ phận đồng bào có nhận thức chính trị hạn chế.
Trong đó có giới trẻ vùng dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Đối tượng thiếu sức đề kháng trước những tư tưởng xấu, độc, dễ ảo tưởng.
Tiếp tay cho chúng quay lưng làm hại chính đồng bào của mình.
chương trình góp nguyên
Nhìn sự thật tuần này của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.